Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bà Heidi Hautala, Phó Chủ tịch Nghị viện châu Âu EP.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao quan hệ Việt Nam và Liên minh châu Âu EU phát triển tốt đẹp trên các lĩnh vực.
Đặc biệt là quan hệ kinh tế thương mại và đầu tư có bước phát triển thực chất và hiệu quả.
EU hiện là đối tác thương mại lớn thứ tư, là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam, nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ năm tại Việt Nam.
Bà Heidi Hautala cảm ơn Chủ tịch Quốc hội đã dành thời gian cho cuộc tiếp và cho biết chuyến công tác tại Việt Nam lần này đã thảo luận với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các đơn vị liên quan về Hiệp định Đối tác Tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản giữa Việt Nam và EU.
Hai bên đã thảo luận và thống nhất những nội dung sẽ thực thi trong thời gian tới.
Nghị viện châu Âu đang nghiêm túc xem xét để tránh bị chậm trễ trong thực thi.
Nhấn mạnh Việt Nam là đối tác quan trọng trong hoạt động.
Xuất nhập khẩu, bà Heidi Hautala cho biết, Hiệp định Đối tác tự nguyện thực thi lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản có nội dung phát triển bền vững.
EU là thị trường chú trọng về nguồn gốc sản phẩm mang tính bền vững.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam EVFTA.
Đồng thời khẳng định Việt Nam luôn nghe những ý kiến đóng góp của các nhà hoạch định chính sách kinh tế và doanh nghiệp châu Âu để hiệp định được triển khai một cách hiệu quả nhất, đem lại lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Ngoài ý nghĩa về mặt kinh tế, thông qua cửa ngõ Việt Nam, hiệp định còn tạo sự gắn kết chặt chẽ giữa EU với Đông Nam Á và châu Á Thái Bình Dương.